Thông báo hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa từ ngày 4 tháng 10 đến ngày 11 tháng 10 năm 2017 tại thủ đô Hà Nội.
Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã họp để thảo luận cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm 2017 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Đề án tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Đề án về công tác dân số trong tình hình mới.
Đề án đổi mới cơ chế quản lý, cơ chế tài chính và tổ chức lại hệ thống các đơn vị sự nghiệp công lập.
Đề án một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả, báo cáo các công việc quan trọng Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương 5 đến Hội nghị Trung ương 6.
Xem xét một số vấn đề về công tác cán bộ.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì, phát biểu khai mạc và bế mạc hội nghị.
Sau khi xem xét thảo luận các tờ trình, đề án và các báo cáo của Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết nghị.
Thông qua nội dung cơ bản các văn kiện sau đây: nghị quyết một số vấn đề về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Nghị quyết về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Nghị quyết về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Nghị quyết về công tác dân số trong tình hình mới.
Giao Bộ Chính trị căn cứ ý kiến thảo luận của Trung ương, báo cáo tiếp thu giải trình của Bộ Chính trị để chỉ đạo hoàn chỉnh.
Ban hành chính thức và tổ chức thực hiện các nghị quyết nói trên.
Thông qua kết luận về tình hình kinh tế xã hội ngân sách nhà nước năm 2015.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Giao Bộ Chính trị căn cứ ý kiến thảo luận của Trung ương, báo cáo tiếp thu giải trình của Bộ Chính trị để ban hành chính thức kết luận.
Chỉ đạo Ban cán sự Đảng Chính phủ hoàn chỉnh báo cáo về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước năm 2015.
Trình Quốc hội xem xét quyết định tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14. 3.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã bầu bổ sung hai ủy viên Ban Bí thư khóa 12.
Gồm đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, cho ý kiến về nhân sự Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Tổng Thanh tra Chính phủ.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thảo luận, thống nhất cao với tờ trình của Bộ Chính trị.
Về thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Xuân Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng nhận thấy, trên cương vị người đứng đầu cấp ủy thành phố.
Đồng chí Nguyễn Xuân Anh chịu trách nhiệm chính về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Cá nhân đồng chí đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Vi phạm quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp, vi phạm tiêu chuẩn cấp ủy viên.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Nguyễn Xuân Anh là nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và cá nhân, gây bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Sau khi thảo luận và cân nhắc nhiều mặt, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét và quyết định.
Thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Xuân Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng bằng hình thức.
Cách chức Bí thư Thành ủy, Ủy viên Ban Thường vụ, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng.
Nhiệm kỳ 2015-2020, cho thôi giữ chức Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12. 5.
Theo quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị và Ban Bí thư khóa 12.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét và thống nhất cao với báo cáo các công việc quan trọng.
Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau hội nghị lần thứ 5 đến hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng kêu gọi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân tăng cường đoàn kết, thống nhất.
Nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn thách thức, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền lãnh thổ và an ninh quốc gia.
hoàn thành thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ đề ra cho năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Và các năm tiếp theo.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả các nghị quyết và kết luận Hội nghị Trung ương lần thứ 6.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.